Nghị viện châu Âu EP đã chấp thuận gói hỗ trợ tài chính của Liên minh châu Âu EU dành cho Ukraine trong năm 2023.
Với trị giá là 18 tỷ euro, tức là khoảng 18,7 tỷ đô la Mỹ.
Tuy nhiên, kế hoạch này vẫn chưa được thông qua do vấp phải sự phản đối của Hungary.
Hungary khẳng định nước này không chấp nhận việc EU cùng đi vay để đóng góp cho gói viện trợ Ukraine.
Thay vào đó, Budapest có kế hoạch hỗ trợ song phương cho nước này.
Hôm 23 tháng 11, Hungary cũng thông báo sẽ viện trợ 187 triệu euro, tương đương gần 195 triệu đô la Mỹ cho Ukraine.
Tương đương 1% số tiền mà EU muốn huy động.
Về phần mình, EU cho rằng Hungary ngăn cản kế hoạch viện trợ của khối cho Ukraine.
Nhằm tạo sức ép buộc liên minh này giải ngân hàng tỷ euro cho Budapest.
Các nghị sĩ EP đã kêu gọi Ủy ban châu Âu EC không thay đổi quan điểm trước sức ép của quốc gia Trung Âu này.

Đang gấp rút tìm kiếm hàng tỷ đô la Mỹ viện trợ tài chính khẩn cấp vào năm tới.
Khi nước này phải chật vật vượt qua tình trạng suy thoái kinh tế do tác động của cuộc xung đột hiện nay với Nga.
Kể từ đầu năm 2022 đến nay, EU đã viện trợ cho Ukraine 6,5 tỷ euro, tương đương với 6,77 tỷ đô la Mỹ.